Để phục vụ tốt nhất cho người dân đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, mới đây Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo về việc tạm ngừng thi công các công trình đào đường trong thời gian.
Từ ngày tám tháng 2 đến sau Tết Nguyên đán.
Cụ thể, từ ngày 8 tháng 2 đến hết ngày 23 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh cấm đào đường thi công các công trình.
nằm trong phạm vi bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Từ ngày 3 tháng 2 đến trước ngày 8 tháng 2, chủ đầu tư của các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Có trách nhiệm đồn đốc đơn vị thi công khẩn trương dọn dẹp vệ sinh khu vực công trường.
Tái lập lại toàn bộ các đoạn đường đang thi công và trả lại nguyên trạng mặt đường.